Sau khi cả hai đều đã có uống rượu, Huỳnh Văn Phương đã lấy dao nhọn đâm chết anh Phạm Văn Phương. Thì con chỉ con xuống con bắt là con gà đó, nhưng mà.
Cường cứ đánh con hoài à, thì con chỉ bị đánh hoài, con mới chỉ muốn dùng con dao để hăm dọa lại thôi, đặng cho đừng có đánh con nữa, mà không ngờ ba con vô đánh con nữa rồi con mới chém đại mà lại không ngờ lại chết. Nguyên nhân dẫn đến các vụ án mạng nêu trên đều là do người trong cuộc thiếu kiềm chế cảm xúc của bản thân, thiếu suy nghĩ.
Bên cạnh đó, văn hóa ứng xử của một bộ phận thanh niên không tốt, mang tính bạo lực nên dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Ngoài ra, tác động của trò chơi trực tuyến hay còn gọi là game online và phim ảnh bạo lực cũng là một trong những nguyên nhân làm gia tăng tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Vì vậy trong thời gian tới, để nâng cao cái hiệu quả cái công tác phòng ngừa, hạn chế cái tội phạm giết người xảy ra.
Lực lượng công an phải phối hợp chặt với chỗ các ngành đoàn thể.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong quần chúng nhân dân để nâng cao cái ý thức trách nhiệm.
Rồi kịp thời phát hiện những cái mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, mâu thuẫn trong vấn đề tranh chấp, mâu thuẫn trong gia đình để kịp thời giải quyết.
Tình trạng giết người do nguyên nhân xã hội đang gia tăng ở mức đáng báo động.
Để tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác phòng chống tội phạm giết người.
Bên cạnh các biện pháp phòng ngừa của cơ quan công an, rất cần có sự vào cuộc quyết liệt từ chính quyền và các đoàn thể ở địa phương.
Thông qua việc củng cố nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ chức nòng cốt ở cơ sở.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền về cách ứng xử, văn hóa nhường nhịn lẫn nhau.
Tránh xa những thói hư tật xấu như rượu chè, cờ bạc để hạn chế những mâu thuẫn dẫn đến án mạng.